Xử lý tạm giữ đối nhóm đối tượng về hành vi sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Vào chiều ngày 1 tháng 7, tại tuyến đường Ngô Đức Kế thuộc thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc, có hai nhóm khoảng 20 đối tượng.
Trong đó có một nhóm ở thành phố Long Khánh và một nhóm ở huyện Xuân Lộc đang chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Ngay khi nhận được tin báo, công an huyện Xuân Lộc đã triển khai lực lượng ngăn chặn vụ việc và truy bắt các đối tượng.
Lực lượng công an đã truy đuổi và bắt giữ được 5 đối tượng gồm Cao Quốc Dương, Trần Quốc Bảo, Trần Trung, Hồ Ngọc Dương và Hồ Quốc Huy.
Tất cả đều trú tại huyện Xuân Lộc. Tăng vật tạm giữ gồm 3 mã tấu, 7 dao tự chế, một tiếp sắt, 9 xe mô tô các loại.
Nguyên nhân ban đầu được cơ quan công an xác định là hai nhóm xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt trước đó.
Công an huyện Xuân Lộc đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời triển khai lực lượng truy bắt các đối tượng có liên quan.